Nhân kỷ niệm 61 năm Ngày sân khấu Việt Nam, chiều nay đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã đến thăm các nghệ sĩ sân khấu tiêu biểu trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến thăm nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng, đồng chí Võ Văn Thưởng bày tỏ vui mừng.
Khi thấy nghệ sĩ vẫn mạnh khỏe và tham gia các hoạt động nghiên cứu nghệ thuật.
Ôn lại truyền thống hoạt động của sân khấu Việt Nam, đồng chí mong muốn nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng.
Tiếp tục truyền đạt những kiến thức, kinh nghiệm cho các thế hệ trẻ để nuôi dưỡng.
Và phát triển nền sân khấu Việt Nam, nhất là nghệ thuật chèo.
Nghệ sĩ nhân dân Trần Bảng được mệnh danh là ông trùm chèo Việt Nam.
Với nhiều đóng góp giúp khôi phục nghệ thuật trèo trước phong trào Âu hóa những năm 1950.
Bên cạnh đó, ông còn là nhà đạo diễn, soạn giả, nghiên cứu lý luận trèo nổi tiếng.
Với hơn 60 năm gắn bó và cống hiến cho nghệ thuật trèo.
Năm 2017, ông được nhà nước tặng giải thưởng Hồ Chí Minh.
Tại nhà riêng của nghệ sĩ nhân dân Trần Tiến, đồng chí Võ Văn Thưởng ân cần thăm hỏi sức khỏe.
Đánh giá cao những cố gắng của các lớp nghệ sĩ diễn viên đi trước vào sự nghiệp phát triển sân khấu Việt Nam.
Chia sẻ những vất vả nhưng tự hào trong lao động nghệ thuật.
Đồng chí mong muốn nghệ sĩ nhân dân Trần Tiến luôn mạnh khỏe để động viên con cháu.
Các thế hệ sau tin tưởng tiếp bước xây dựng nền sân khấu Việt Nam tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.